Cập nhật tin tức cùng bản tin 113 online lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, vào chiều nay, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023 sẽ tiếp tục với môn thi thứ hai là môn toán với thời gian làm bài 90 phút. Để tiếp tục đảm bảo an toàn cho kỳ thi, lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự.
Và các lực lượng khác phối hợp cùng với công an phường, các tổ tự quản tại các địa phương tăng cường tuần tra kiểm soát, tổ chức phân luồng, giữ gìn trật tự, không để xảy ra tình trạng ùn tắc phức tạp về an toàn giao thông.
Tại Hà Nội, địa phương có số thí sinh dự thi đông nhất cả nước với 102 em.
Từ sáng sớm, công an các phường xã, quận huyện trên địa bàn thủ đô đã triển khai lực lượng xuống từng điểm thi.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông, giúp phụ huynh và học sinh đến các điểm trường này được thuận tiện và an toàn.
Trong suốt quá trình các em làm bài thi, luôn có lực lượng công an túc trực đề phòng các tình huống đột xuất bất ngờ, không để các tình huống xấu xảy ra.
Đối với những cái trường hợp mà các xe dừng đỗ ngay cổng trường thì cán bộ chiến sĩ sẽ trước mắt là để cho người nhà thí sinh hoặc là thí sinh xuống điểm thi.
Và động viên là các phụ huynh là di chuyển ngay khẩn trương để cho các trường hợp khác, các thí sinh khác đến để có thể là vào đúng thời gian thi quy định.
Tất cả các lực lượng đã thống nhất phương án.
Có một tổ 20 đồng chí là đoàn viên thanh niên của Ủy ban nhân dân phường sẽ hỗ trợ những thí sinh.
Ví dụ như tắc đường đi chậm, quên giấy thi sẽ có bố trí lực lượng là đưa đón tận nơi để kịp thời để thi cho nó đúng giờ.
Kỳ thi này năm nay, tỉnh Sơn La có gần 11.800 thí sinh tham gia dự thi, bố trí tại 34 điểm thi với 525 phòng thi, bao gồm cả phòng chờ và phòng thi dự phòng.
Lực lượng công an đã triển khai cán bộ chiến sĩ điều tiết, phân luồng, tránh ủn tắc giao thông.
Có phương án xử lý trong các tình huống va chạm, tai nạn hay cháy nổ, góp phần cho kỳ thi diễn ra an toàn, chất lượng, hiệu quả.
Chúng tôi cũng đã ban hành phương án bố trí phân công lực lượng đảm bảo mỗi điểm thi có từ 6 đến 8 đồng chí có nhiệm vụ làm đảm bảo an ninh trật tự, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng đã bố trí lực lượng cảnh sát giao thông tại các nút giao thông trọng điểm, chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông phối hợp với cảnh sát trật tự của công an các phường duy trì tuần tra trên toàn tuyến để đảm bảo giao thông thông suốt. Để đảm bảo an ninh trật tự, tuyệt đối an toàn cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang, lực lượng công an tỉnh đã tập trung bảo vệ tuyệt đối an toàn bí mật đề thi, bài thi trong các khâu in sao, bảo quản, vận chuyển. Các địa điểm in sao đề thi, coi thi, chấm thi, phòng chống cháy nổ.

Công an huyện Hưng Nguyên chủ trì phối hợp với công an huyện Thanh Chương bắt giữ đối tượng người Lào là Lầu Bá Lì khi đang vận chuyển trái phép chất ma túy. Ngoài 24.000 viên ma túy dạng hồng phiến, lực lượng chức năng còn thu giữ 5 viên đạn và một điện thoại di động.
Còn trong hai ngày 25 và 26 tháng 6, lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm.
Các đơn vị thuộc Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã liên tiếp triệt phá một chuyên án và hai vụ án về phạm tội ma túy.
Bắt giữ ba đối tượng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm 6 gói ma túy tổng hợp dạng đá có khối lượng khoảng 93 gram.
Bốn ống nhựa chứa heroin có tổng trọng lượng khoảng 1 gram.
Bốn điện thoại di động, một xe ô tô, một xe máy và 500.000 đồng.
Cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Hiện các vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Thanh Long là xã biên giới vùng 1 của huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Từng là địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự, đặc biệt là tội phạm ma túy.
Chính vì vậy, bên cạnh công tác đấu.
Tranh triệt phá các đường dây tụ điểm buôn bán ma túy của lực lượng chức năng.
Thì nhiều mô hình vận động quần chúng nhân dân cùng chung tay phòng chống ma túy.
Làm sạch địa bàn cũng được các cấp các ngành ở đây triển khai mang lại hiệu quả.
Từ đó góp phần thay đổi bộ mặt nông thôn, tạo môi trường an toàn lành mạnh cho cộng đồng dân cư.
Ghi nhận sau đây của nhóm phóng viên thời sự.
thưa quý vị thanh long là xã biên giới vùng một của huyện văn lãng sơn
Năm về giờ là trước đi vào trong kia là thấy khổ rồi, về gia đình thấy cũng khổ rồi.
Xong bảo phát triển dê là kinh tế thì cũng dễ, xong là mới làm thôi.
Quyết tâm là do cái đầu của mình nghĩ lại chứ bây giờ là các con cũng lớn rồi thì bây giờ thì còn nghĩ vào đâm đầu vào ma túy này.
Ai mà không làm thì nghĩ các vợ con chứ, gia đình chứ.
Đối với những trường hợp mà trên địa bàn xã mà cai nghiện thành công.
Ngoài các chương trình mục tiêu quốc gia trên địa bàn của xã triển khai.
Hỗ trợ các con giống, cây giống cho các hộ gia đình.
Định hướng một số cái nghề nghiệp để cho gia đình rồi phục vụ cho gia đình.
Để có nguồn thu nhập, giữ vững cái an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Và kiềm chế làm giảm các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm ma túy.
Cũng như là các cái tình hình buôn bán ma túy trên địa bàn bây giờ được giảm hẳn.
Không có số người nghiện là không tăng.
Từ năm 2014 đến năm 2016, theo thống kê có tới 31 bị án là người xã Thanh Long.
Trong đó có 9 người phạm tội đặc biệt nghiêm trọng về buôn bán ma túy bị kết án tử hình.
Hiện công an xã đang quản lý 26 đối tượng hình sự, 133 người nghiện.
Từ khi lực lượng công an chính quy về xã đã chủ động tăng cường bám, nắm địa bàn.
Tranh thủ sự ủng hộ của người có uy tín trong cộng đồng.
Cùng với việc phát triển mô hình, vận động quần chúng nhân dân tham gia đảm bảo an ninh trật tự.
Gắn với phát triển kinh tế, văn hóa xã hội, củng cố quốc phòng an ninh.
Thanh Long đã đổi thay rõ rệt.
Thời gian trước còn hơi rắc rối tí.
Vì ma túy tất cả trong thời mấy năm nay thì thấy ổn rồi.
Các chú công an làm ở đây tốt và bảo đảm trật tự an ninh thì rất tốt.
Tôi thấy thì bây giờ thì các chú ở đây thì nói thật là bây
Tôi thấy làm cái việc này thì tôi rất hoan nghênh.
Ngoài cái việc vào cuộc của các cái tổ chức đoàn thể, các cấp chính quyền.
Thì chúng tôi cho rằng là cái vai trò của quần chúng nhân dân là quan trọng.
Và phải làm thế nào để phát huy được vai trò quần chúng nhân dân.
Trong cái công tác phòng chống ma túy, trong cái công cuộc phòng chống ma túy.
Và từ cái ý tưởng đó và từ những cái suy nghĩ đó.
Thì chúng tôi đã chỉ đạo lực lượng phòng chống ma túy và công an các địa phương.
Xây dựng các cái mô hình.
trung tay cùng lực lượng công an phòng chống ma túy và công an các địa phương

Công tác phòng ngừa và đấu tranh ma túy trên địa bàn Lạng Sơn.
Trong thời gian qua đạt hiệu quả rất tốt.
Và thời gian tới chúng tôi sẽ tiếp tục phát huy hiệu quả.
Của những mô hình đó lan rộng, mở rộng ra.
Và nhân rộng điển hình ra trên địa bàn toàn tỉnh.
Dù đã chuyển hóa có hiệu quả.
Nhưng để duy trì ổn định tình hình an ninh trật tự địa bàn xã Thanh Long.
Lực lượng công an tiếp tục rà soát, điều chỉnh, bổ sung chương trình hoạt động.
Để phù hợp hơn với tình hình thực tế.
Trong đó chú trọng thực hiện quyết liệt.
Đồng bộ các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh chấn áp tội phạm.
Vi phạm pháp luật, góp phần đảm bảo bình yên cuộc sống cho nhân dân.
Tiếp theo là thông tin về truy nã.
Tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Phúc Hậu.
Sinh năm 2000.
Hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Đoài.
Phường Hải Sơn, quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng.
Về tội chứa mại dâm.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 2 cm dưới sau mép phải.
Bên cạnh đó.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Thủy.
Sinh năm 1964.
Hộ khẩu thường trú tại 124/54/143 Tôn Đức Thắng.
Phường An Dương, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới sau đầu lông mày trái.
Và đối tượng Nguyễn Duy Hùng.
Sinh năm 1979.
Hộ khẩu thường trú tại 11/633 Thiên Lôi.
Phường Vĩnh Niệm, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Phải nhận quyết định truy nã của công an quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng.
Cũng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 3 cm trên sau đuôi lông mày trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.